Nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến Dũng là một trong những nghệ sĩ múa rối tài năng của Việt Nam, góp một phần không nhỏ trong việc nâng tầm rối Việt.
Vở rối Thân phận nàng Kiều được xem là một sự thể nghiệm táo bạo trong nghệ thuật múa rối của anh, được giới chuyên môn cũng như khán giả đánh giá rất cao.
Trước khi đến với chân dung nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến Dũng cùng vở diễn độc đáo của anh, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua. Mới đây, lễ tổng kết và trao giải báo chí quốc gia lần thứ
Cả nước. Các tác phẩm đoạt giải báo chí quốc gia năm nay được đánh giá có tính phát hiện, tính chiến đấu cao, tạo hiệu ứng tích cực đối với xã hội, phản ánh kịp thời, sinh động, đa dạng tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, các nhiệm vụ chính trị, sự kiện lớn của đất nước.
Nhân kỷ niệm 54 năm ngày thành lập, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã khai trương không gian trưng bày mới.
Sưu tập tranh cổ động giới thiệu đến công chúng 30 tác phẩm tranh cổ động sáng tác từ năm 1958 đến năm 1980.
Các tác phẩm không chỉ góp phần ghi lại những mốc son lịch sử của cách mạng dân tộc, những hoạt động tuyên truyền trên mọi mặt của đời sống mà còn khẳng định vị trí, vai trò quan trọng và tính nghệ thuật của tranh cổ động.
Nhân dịp này, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam cũng giới thiệu đến công chúng ấn phẩm đặc biệt về tranh cổ động mang tên Khát vọng Hòa bình do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với nhà xuất bản Mỹ thuật chọn lọc.
Và biên soạn. Cuốn sách giới thiệu 81 tác phẩm được sáng tác trong giai đoạn 1958-1986 về đề tài kháng chiến.
Vừa qua tại Hà Nội, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam cùng Dàn nhạc Giao hưởng Quốc gia và Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam đã tổ chức buổi hòa nhạc Chúng tôi đã trở lại.
Đây là lần đầu tiên ba đơn vị đầu ngành trong đào tạo và biểu diễn.
Với 150 nghệ sĩ cùng trình diễn trong sự kiện âm nhạc Hàn Lâm đặc biệt. Buổi hòa nhạc đã đánh dấu sự trở lại sau thời gian ngưng trệ do tác động của dịch Covid-19.
Chương trình hòa nhạc Chúng tôi đã trở lại như một lời cảm ơn Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam gửi đến tập thể các y bác sĩ, Quân đội Nhân dân Việt Nam và tất cả những người ở tuyến đầu chống đại dịch COVID.
Mới đây tại Hà Nội, Nhà hát Cải lương Việt Nam đã ra mắt vở cải lương Bão Ngầm. Đây là tác phẩm được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu.
Đây là một trong 35 vở diễn dự liên hoan nghệ thuật sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân do Bộ Công an tổ chức vào tháng 7 năm 2000.
Bão ngầm đã tái hiện thực tế của cuộc đấu tranh bài trừ ma túy và tội phạm hình sự của lực lượng công an nhân dân.
Vở diễn không chỉ đơn thuần.
Kể về các vụ án hình sự mà còn đào sâu những thân phận, tâm lý nhân vật, những cuộc đấu tranh nội tâm khốc liệt.
Từ đó khắc họa những nỗi đau, bi kịch mà những người chiến sĩ.
Phải trải qua. Mặc dù.
Là đề tài về hình ảnh của những người chiến sĩ Công an Nhân dân nhưng nó lại là những vấn đề đương đại, những vấn đề đương thời.
Những vấn đề của cuộc.
Sống hôm nay.
Những cái tệ nạn xã hội vân vân nó vẫn còn hiện hữu.
Thì nó cũng chính là một cái bức tranh toàn cảnh mà chúng tôi muốn mổ xẻ nó, muốn trao đổi với khán giả những cái quan điểm của mình.
Để cho một phần khán giả vừa đem đến cho khán giả những cái thông điệp, một phần cũng đem đến cho khán giả một cái tác phẩm sân khấu.
Nó mang tính giải trí để mà tiếp tục trên cái chặng đường là tiếp cận.
Nhiều hơn đến các đối tượng khán giả đối với sân khấu cải lương.
Bằng ngôn ngữ đặc trưng của nghệ thuật sân khấu cải lương, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân đã được khắc họa sâu sắc với nhiều cung bậc cảm xúc rất đời thực.
Bên cạnh đó, những vấn đề thời sự đương đại, cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực, nhóm lợi ích để làm trong sạch bộ máy đã được lột tả.
Đồng thời tôn vinh những giá trị chân thiện mỹ, hướng con người đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
đồng thời tôn vinh những giá trị chân thiện mỹ hướng con người đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống
Nghệ sĩ hiểu được hơn những cái hy sinh mất mát của người chiến sĩ công an.
Và bọn mình cũng phải.
Tìm tòi, học hỏi rất nhiều.
Và bên cạnh đó thì cũng được sự trợ giúp của Trung tá Đào Trung Hiếu, tác giả của kịch bản này.
Anh đã cố vấn cho bọn mình tất cả những cái vấn đề về nghiệp vụ cũng như là võ thuật.
Và phân tích thêm cho bọn mình hiểu rõ hơn về các chiến sĩ an ninh.
Đây là lần đầu tiên Nhà hát Cải lương Việt Nam dựng vở về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Tham gia dự liên hoan nghệ thuật sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc.
Vở diễn là lời tri ân của các nghệ sĩ tới những người chiến sĩ nơi tuyến đầu đấu tranh chống tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng.
Vừa qua tại Hà Nội, mạng lưới cựu sinh viên Thụy Điển tại Việt Nam cùng với sự hỗ trợ của Viện Thụy Điển, Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội.
Hội hữu nghị Việt Nam Thụy Điển và cộng đồng người Thụy Điển đã tổ chức lễ hội Midsummer Trung Hạ năm 2000.
Đây là một trong những lễ hội truyền thống quan trọng nhất của Thụy Điển.
Đối với người dân Thụy Điển, Midsummer, Trung Hạ chính là ánh sáng, là thiên nhiên, là gia đình và là sự thảnh thơi.
Midsummer được coi là lễ hội lớn thứ hai được tổ chức tại Thụy Điển.
Lễ hội này thường được tổ chức vào tháng 6 hàng năm để chào đón ngày dài nhất trong năm.
Đến với lễ hội Midsummer Trung Hạ tại Việt Nam, du khách sẽ hiểu hơn về văn hóa, đất nước, con người Thụy Điển.
Góp phần tăng cường sự hiểu biết và mối quan hệ lịch sử lâu dài bền vững giữa hai quốc gia và nhân dân hai nước.
Theo truyền thống của người Thụy Điển thì những ngày này mọi người sẽ được nghỉ, họ sẽ đi về quê và tổ chức lễ hội cùng gia đình và mọi người xung quanh.
Mọi người sẽ dành cả ngày để tận hưởng lễ hội này bên nhau, ca hát, nhảy múa những điệu múa vui nhộn.
Tôi rất vui vì được tham.
Dự lễ hội này cùng với những người Việt Nam yêu Thụy Điển.
Đây là lần thứ hai lễ hội Midsummer Trung Hạ do mạng lưới cựu sinh viên Thụy Điển tổ chức tại Hà Nội.
Nhằm tạo không gian hoạt động giao lưu văn hóa cho những người Thụy Điển sống tại Việt Nam và những cựu du học sinh Việt Nam tại Thụy Điển.
Tất cả những du học sinh, những người đã và đang học tập tại Thụy Điển và những người Thụy Điển mà đang sống tại Việt Nam.
Rất là mong muốn có một cái lễ hội như này ngay ngay tại Hà Nội để mọi người có thể cùng nhau.
Vui chơi, chia sẻ cái văn hóa của Thụy Điển. Nên là cái việc mà tổ chức thì được mọi người đón nhận rất là hào hứng.
Trước khi đến với không gian vui tươi với những điệu múa vui nhộn mang đặc trưng của lễ hội.
Các thành viên còn được trực tiếp tham gia kết vòng hoa đội đầu.
Đây là một trong những nghi thức thú vị và điển hình của các lễ hội văn hóa của người Thụy Điển.
Cũng giống như lễ hội diễn ra tại Thụy Điển, điều đặc trưng trong lễ hội lần này được tổ chức tại công viên Bách Thảo.
Đó chính là cây nêu Maypole. Cây nêu Maypole được dựng lên trang trí bằng cây xanh, hoa và được đặt trong không gian nổi bật nhất của buổi lễ.
Sau các nghi thức truyền thống, mọi người sẽ nhảy điệu nhảy truyền thống xung quanh cây nêu.
Cũng là một trong những hoạt động thú vị nhất của lễ hội.
Du khách được tham gia các hoạt động truyền thống và chơi các trò chơi dân gian như tung cầu qua cây nêu, kéo co.
Giao lưu với cựu sinh viên Việt Nam tại Thụy Điển và những người Thụy Điển đang sinh sống, làm việc và học tập tại Việt Nam.
Tôi chỉ ở Thụy Điển một năm thôi, nhưng mà cái khoảng thời gian đấy thực sự là một khoảng thời gian đáng nhớ.
Tôi đến tham gia cái lễ hội này cũng để nhắc nhở hay là để gợi nhớ lại những khoảng thời gian của mình bên đấy.
Lễ hội Midsummer Trung Hạ 2020 là.
Cơ hội giúp các bạn trẻ có ý định sinh sống, học tập và làm việc tại Thụy Điển trong tương lai.
Có cơ hội trao đổi, tìm hiểu rõ hơn về văn hóa con người và đất nước bản thân muốn đặt chân tới.
Hy vọng trong thời gian tới, không chỉ Midsummer mà các lễ hội truyền thống khác của Thụy Điển sẽ được tổ chức tại Việt Nam với quy mô ngày càng lớn.
Và những lễ hội truyền thống của Việt Nam cũng sẽ được tổ chức tại đất nước Thụy Điển xinh đẹp nhằm giao lưu văn hóa giữa hai quốc gia.